Hôm nay ngày 11 tháng 2 là thời điểm điều chỉnh giá xăng dầu trong nước theo chu kỳ 10 ngày một lần của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Thông tin vừa được Liên Bộ Tài chính Công Thương cho biết, mặt hàng xăng dầu trong nước tiếp tục được điều chỉnh tăng mạnh.
Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết từ 15 giờ ngày 11 tháng 2, mỗi lít xăng E5 RON 92 cao nhất là 24.570 đồng một lít.
Tăng 980 đồng, RON 95 là 25.320 đồng một lít, tăng thêm 960 đồng.
Với đà tăng lần này, giá bán lẻ xăng dầu trong nước đã vượt hơn 25.000 đồng một lít với RON 95 và đánh dấu mức cao nhất từ tháng 8 năm 2000.
Giá mặt hàng xăng dầu cũng đều tăng, dầu hỏa là 18.750 đồng một lít, tăng 960 đồng.
Dầu diesel là 19.860 đồng một lít, tăng 960 đồng, dầu ma rút là 17.650 đồng một kg.
Tăng 660 đồng.